Theo Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế, hiện nay việc quảng cáo bán thực phẩm bảo vệ sức khỏe qua hình thức online, gọi điện thoại cho người tiêu dùng rất phổ biến.
Tuy nhiên, một số tổ chức cá nhân lợi dụng cái hình thức bán hàng này để tư vấn thổi phồng cái công dụng của sản phẩm sai quy định pháp luật.
Nhiều trường hợp sản phẩm không có địa chỉ của công ty, không có nơi bán hàng cố định, khách mua nhận hàng và trả tiền thông qua người giao hàng mà không hề có hóa đơn bán hàng.
Do vậy cũng không rõ được nguồn gốc của sản phẩm để có thể truy cứu trách nhiệm khi sản phẩm không đúng như quảng cáo.
Trước tình hình trên, Cục An toàn thực phẩm khuyến cáo người tiêu dùng cảnh giác với các hành vi sau.
Quảng cáo thực phẩm bảo vệ sức khỏe có sử dụng hình ảnh, thiết bị, trang phục, tên, thư tín của các đơn vị, cơ sở y tế, bác sĩ, dược sĩ, nhân viên y tế, thư cảm ơn của người bệnh, bài viết của các bác sĩ, dược sĩ, nhân viên y tế.
hai gọi điện thoại tự xưng
Gọi điện thoại tự xưng là bác sĩ, dược sĩ, nhân viên y tế tư vấn, bắt bệnh và giới thiệu để bán thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Gọi điện thoại tự xưng là bệnh nhân đã khỏi bệnh sau khi sử dụng sản phẩm để giới thiệu và bán thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Người dân cần lưu ý các điểm sau đây trước khi mua và sử dụng thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe không phải là thuốc, không có tác dụng thay thế thuốc chữa bệnh.
Trong trường hợp có bệnh, người dân cần tới cơ sở y tế để khám và được điều trị kịp thời.
Tra cứu thông tin liên quan đến công bố và quảng cáo sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe qua địa chỉ.
Côngkhaiyt.moh.gov.vn và nghị định 15.vfa.gov.vn trước khi quyết định chọn mua sản phẩm.
Đọc kỹ nhãn sản phẩm, trên nhãn thực phẩm bảo vệ sức khỏe luôn ghi dòng chữ.
Thực phẩm này không phải là thuốc, không có tác dụng thay thế thuốc chữa bệnh.
Xem rõ về thành phần.
Tác dụng của sản phẩm để sử dụng cho phù hợp và bảo đảm sức khỏe.
Chọn mua các sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe có tên, địa chỉ của thương nhân.
Chịu trách nhiệm và sản xuất sản phẩm rõ ràng.